Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trên cả nước trong 2 ngày cuối tuần tiếp tục thuận lợi cho hoạt động nghỉ dưỡng và du lịch của người dân.
Khi mà tại Bắc Bộ, khối không khí lạnh chi phối đang tiếp tục suy yếu chậm.
Nên thời tiết chủ đạo tại đây là ít mưa và có nắng hanh.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 12 đến 29 độ.
Cần lưu ý là trời nắng hành sẽ khiến cho cơ thể mất nước nhanh.
Nên người dân cần chủ động bổ sung đủ nước để đảm bảo sức khỏe.
Lùi xuống Trung Bộ, các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An vẫn có thời tiết khá tương đồng với Bắc Bộ.
Khi phổ biến ít mưa, đêm và sáng trời rét.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tăng nhẹ lên mức là 25 đến 28 độ.
Còn tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ thì chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ ở các khu vực này cũng có xu hướng tăng với nhiệt độ cao nhất lần lượt ở mức là 27 đến 30 độ và 29 đến 32 độ.
Xa ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì trạng thái ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ ngày và đêm tại khu vực Tây Nguyên là từ 17 đến 28 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 22 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Với gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống mức 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5.
Riêng phía Tây cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh, biển động.
Nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội ít đến quang mây, đêm không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 14 đến 28 độ.